Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, sáng 22 tháng 5, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung thay mặt Chính phủ trình bày báo cáo kết quả thực hiện các mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới năm 2023.
Báo cáo cho thấy năm 2023 có hơn 3.100 hộ xảy ra bạo lực gia đình với hơn 3.200 vụ, năm 2002 hơn 4.400 vụ.
Trong đó, bạo lực thân thể xảy ra nhiều nhất với 1.520 vụ, tiếp đến là bạo lực tinh thần 1.400 vụ, bạo lực kinh tế 230 vụ và bạo lực tình dục 110 vụ.
Trong gần 3.200 nạn nhân của bạo lực gia đình thì nữ 2.600, nam 565. So với năm 2022, số vụ và số nạn nhân của bạo lực gia đình đều giảm.
Song, tỷ lệ nạn nhân là nam giới có dấu hiệu tăng. Gần 3.000 người có hành vi bạo lực gia đình đã bị góp ý, phê bình, xử phạt hành chính.
Và 129 người bị xử lý hình sự.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cho rằng trên thực tế, nhiều người bị bạo lực có tâm lý cam chịu, sợ kỳ thị nên không đi báo cáo. Đa số cho rằng đó là chuyện bình thường, xấu chàng hổ ai.
Phần lớn, người bị bạo lực chỉ đi báo cáo và tìm sự hỗ trợ của nhà chức trách khi vụ việc nghiêm trọng, bạo lực xảy ra trong thời gian dài hoặc có thể dẫn đến chấm dứt hôn nhân.
Tình trạng này gây khó khăn cho việc thống kê số liệu cũng như triển khai các giải pháp can thiệp và ứng phó với bạo lực.
Theo số liệu của Mô đun mở rộng từ điều tra lao động việc làm năm 2023, số giờ trung bình làm công việc nội trợ và chăm sóc gia đình không được trả công của nữ giới cao hơn 1,8 lần so với nam giới. Tăng cường năng lực bộ máy quản lý nhà nước đối với phụ nữ so 82% đối với nam giới. Thứ tư, Việt Nam đang hoàn thành vượt về mục tiêu về sự tham.
Cụ thể, nữ làm 16,13 giờ một tuần, nam làm 8,75 giờ một tuần.
Theo luật phòng chống bạo lực gia đình, các hành vi bị coi là bạo lực gia đình gồm hành hạ, ngược đãi, đánh đập, đe dọa đến sức khỏe, tính mạng, lăng mạ, chì chiết hoặc hành vi cố ý khác xúc phạm danh dự, Các cấp còn hạn chế, đội ngũ luân chuyển thiếu ổn định, ảnh hưởng đến việc triển khai công tác này. Kinh phí thường xuyên cho công tác bình đẳng giới và quản lý nhà nước về bình đẳng giới nói chung còn thấp, nhiều bộ ngành địa phương. nhân phẩm, kỳ thị, phân biệt đối xử.
Về hình thể, giới, giới tính, cưỡng ép quan hệ tình dục trái phép.
Trình bày báo cáo thẩm tra, chủ nhiệm Ủy ban Xã hội Nguyễn Thúy Anh cho hay, tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh vẫn chưa giảm, gây ảnh hưởng lâu dài đến cơ cấu dân số Việt Nam.
Hơn nữa, điều này còn dẫn tới những hậu quả về xã hội và nhân khẩu học, gây bất bình đẳng giới.
Tỷ số giới tính khi sinh ra sống năm 2023 vẫn như 2 năm trước đó là 112 bé trai trên 100 bé gái.
Tình trạng này xảy ra một phần do nhiều khuôn mẫu định kiến giới về vai trò, vị trí của nam giới và nữ giới trong lao động, gia đình.
Đặc biệt, tư tưởng thích con trai hơn con gái vẫn tồn tại.
Ngoài những hạn chế nêu trên, bình đẳng giới đã có nhiều tích cực như phụ nữ tham gia ngày càng nhiều hơn vào quá trình hoạch định chính sách và đảm nhiệm vị trí lãnh đạo quan trọng trong hệ thống chính trị.
Hiện có 4 nữ bộ trưởng, 13 nữ thứ trưởng và tương đương.
Tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội khóa 15 đạt 30,2%, lần đầu tiên vượt trên 30% trong 45 năm gần đây.
Thu nhập của lao động nữ cũng được cải thiện.
Bình quân năm 2023 là 6 triệu đồng một tháng, tăng 400.000 đồng so với năm 2022 và tăng 1,1 triệu đồng so với năm 2021.
Chủ nhiệm Ủy ban Xã hội đề nghị Chính phủ sớm thực hiện sửa đổi, bổ sung Luật Bình đẳng giới, Luật Người cao tuổi, rà soát, đánh giá để điều chỉnh lại các chỉ tiêu đề ra trong các mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới.
Để bảo đảm tính hiệu quả, thực chất và tính khả thi phù hợp với tình hình thực tiễn. Bình đẳng giới thì cũng không có nghĩa rằng ta lại quá ưu tiên nữ.

chủ nhập ủy ban xã hội đề nghị chính phủ sớm thực hiện sửa đổi bảo đảm tính hiệu quả thực chất và tính khả thi phù hợp với tình hình thực tiễn